các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi thông tin này được công bố, đã có rất nhiều ý kiến bình luận từ phía cộng đồng mạng cũng như các chuyên gia, kiến trúc sư liên quan tới kiến trúc cây cầu này. Theo phong cách của kiến trúc Anh Quốc đúng hơn phong cách Đông Dương, không biết phong cách Đông Dương như thế nào.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tôi thấy cây cầu này đẹp đấy chứ, rất hợp với phong cách thiết kế thế kỷ 17, 18.
Dự án cầu Trần Hưng Đạo có điểm đầu tại ngã năm Trần Hưng Đạo, Trần Thánh Tông, thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Điểm cuối giao cắt với đường Nguyễn Văn Linh thuộc địa bàn quận Long Biên.
Tổng vốn đầu tư dự kiến gần 9.000 tỷ đồng.
Trong đó, vốn nhà nước chiếm 50%, vốn nhà đầu tư BOT chiếm 50%.
Đây là cây cầu BOT đầu tiên bắc qua sông Hồng với phương án kiến trúc mang phong cách Đông Dương.
Chia sẻ trên báo Dân Trí.
Kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Ủy viên Thường vụ Hội Kiến trúc sư Hà Nội đặt vấn đề.
Phương án xây cầu này hướng tới hiện đại, tương lai hay quay về quá khứ?
Nếu hướng tới tương lai thì lại thấp thế.
Có thể coi đây là do tư vấn thiết kế chưa tính hết chăng?
Vấn đề thứ hai ông Ánh đặt ra đó là về yếu tố thẩm mỹ của kiến trúc cây cầu.
Cách thiết kế theo ông trúc cây cầu. Cách thiết kế theo ông Ánh nhận xét tạo cảm.
Giác chắp vá, giả cổ.
Trong khi đó, cầu Trần Hưng Đạo lại là một dự án có quy mô lớn, có tác động tới kiến trúc cảnh quan trung tâm.
Đông đảo cư dân mạng đồng tình với cách đặt vấn đề của kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Bên cạnh đó, nhiều cư dân mạng cho rằng với vị trí dự án cầu Trần Hưng Đạo.
Thì đây không đơn thuần là một công trình giao thông, mà đó sẽ là một biểu tượng của Hà Nội.
Hà Nội là thành phố có sông Hồng chảy qua.
Vậy các cây cầu phải đẹp, có kiến trúc hiện đại, mang hơi thở tinh thần của thủ đô.
Để tạo cảnh quan, tạo điểm nhấn cho cả du lịch nữa, chứ không chỉ là cầu giao thông.
Theo tôi, cần tổ chức thi tuyển rộng rãi cả trong nước và quốc tế để lựa chọn thiết kế tốt nhất.
Ngoài ra, cần đặt tên cây cầu cho dễ nhớ, dễ tìm.
Tốt nhất là đặt tên theo địa bàn nơi cây cầu xây.
Với một dự án cầu có vị trí và ý nghĩa như vậy.
Cần tổ chức thi tuyển và lấy ý kiến của các chuyên gia và người dân.
Trước khi quyết định lựa chọn.
Liên quan tới vấn đề, ngày 18 tháng 9, trao đổi với báo Tuổi Trẻ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cho biết.
Đến nay, Hà Nội vẫn chưa chốt phương án kiến trúc cầu Trần Hưng Đạo.
Hiện còn đang tranh luận, chưa chốt phương án kiến trúc nên chưa có quy mô đầu tư và các bước tiếp theo.
Như vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chưa chấp thuận chủ trương đầu tư mà chỉ mới giao nhiệm vụ.
Lập hồ sơ đề xuất chủ trương đầu tư, báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư cầu Trần Hưng Đạo.
Bạn nghĩ sao về kiến trúc cầu Trần Hưng Đạo?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.